Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 3, tại kỳ họp bất thường lần thứ tư, Quốc hội khóa 15 đã bầu ông Võ Văn Thưởng.
Giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ.
Sau khi thông qua danh sách đề cử, Quốc hội đã bỏ phiếu kín và biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về việc bầu ông Võ Văn Thưởng giữ chức Chủ tịch nước với tỷ lệ 487 trong số 488 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Chiếm 98,38% tổng số đại biểu Quốc hội.
Sau khi nghị quyết được thông qua, tân Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã thực hiện nghi thức tuyên thệ.
Thay mặt Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ghi nhận lời tuyên thệ của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Đồng thời gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất và tặng hoa Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Thưa quý vị, ông Võ Văn Thưởng sinh năm 1970, quê quán xã An Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Trình độ thạc sĩ triết học, trình độ lý luận chính trị cao cấp.
Ông là Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 11.
Ủy viên Bộ Chính trị các khóa 12, 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Thường trực Ban Bí thư khóa 13, đại biểu Quốc hội các khóa 12.
Ông Võ Văn Thưởng từng giữ nhiều chức vụ như Bí thư quận ủy 12 thành phố Hồ Chí Minh, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2016, ông được Bộ Chính trị quyết định phân công tham gia Ban Bí thư Trung ương Đảng, giữ chức vụ trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Năm 2021, ông được Bộ Chính trị phân công giữ chức Thường trực Ban Bí thư.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang đang tiếp tục làm rõ hành vi của ổ nhóm tội phạm.
Do Trần Văn Châu sinh năm 1980 và Hồ Quốc Hùng sinh năm 1987.
Cùng là phó giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt có trụ sở tại tp Hồ Chí Minh cầm đầu.
Do thiếu tiền tiêu xài nên lợi dụng sơ hở, thiếu kiểm tra của công ty, Tâm đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền thu hộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Cao Hữu Tâm, sinh năm 1996.
Trú tại phường 4 thành phố Tuy Hòa để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Cao Hữu Tâm là nhân viên giao hàng của một công ty chuyên về dịch vụ giao hàng có chi nhánh tại Phú Yên.
Do thiếu tiền tiêu xài nên lợi dụng sơ hở, thiếu kiểm tra của công ty, Tâm đã.
Nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền thu hộ.
Thủ đoạn của Tâm là sau khi giao hàng thành công và nhận tiền thu hộ từ khách hàng.
Tâm xin lại các vỏ hộp giấy, túi đựng hàng của người nhận rồi dán lại mang về công ty và báo là giao hàng chưa thành công.
Hẹn khách hôm sau nhận hàng.
Với thủ đoạn trên, từ ngày 20 tháng 11 năm 2022 đến ngày 2 tháng 12 năm 2022.
Tổng cộng Cao Hữu Tâm đã chiếm đoạt tiền thu hộ của công ty hơn 63 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra.
Cũng vì do cần tiền để tiêu xài, một nhóm đối tượng tại Long An đã rủ nhau đi cướp tài sản.
Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An cho biết vừa chuyển hồ sơ vụ án sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 8 bị can về hành vi cướp tài sản.
Từ giữa tháng 9 năm 2022, do không có tiền tiêu xài, các đối tượng rủ nhau đi cướp tài sản.
Bọn chúng chuẩn bị hung khí gồm dao.
Hơi cay để làm công cụ tấn công người đi đường.
Nhóm đối tượng trên còn thực hiện nhiều vụ cướp khác trên địa bàn huyện Đức Hòa.
Trong lúc cướp tài sản của một bị hại tại xã Đức Hòa.
Đức Hòa Thượng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Theo kết luận định giá, các tài sản mà đối tượng cướp giật được gần 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Một hội nhóm trên mạng xã hội nhưng đã đưa dẫn không ít thành viên trở thành kẻ vi phạm pháp luật.
Mới đây nhất, Công an huyện Long Thành vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ hai đối tượng trong nhóm hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Chuẩn bị hung khí tấn công vào một nhà người dân.
Ở khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn, xã Lộc An, huyện Long Thành.
Để cướp 5 tỷ đồng.
Khoảng 1 giờ ngày 28 tháng 2.
Công an huyện Long Thành phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ hai đối tượng.
Huỳnh Đăng Khoa, 34 tuổi, quê tỉnh Long An.
Và Nguyễn Ngọc Quân, 27 tuổi, quê tỉnh Thái Bình.
Đang chuẩn bị đột nhập vào nhà của một người dân.
Tại khu tái định cư Lộc An Bình Sơn, xã Lộc An, huyện Long Thành.
Bị cướp tài sản.
Tăng vật thu giữ gồm một xe mô tô và hai điện thoại di động.
Em có tham gia một nhóm trên Facebook tên là Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Rồi tới ngày 27 tháng 2 năm 2023.
Lúc 9 giờ sáng thì Khoa có rủ em.
Rủ em đi để chở Khoa xuống dưới đây để thực hiện cái hành vi trộm cắp này.
Em thì em cũng đồng ý là em chở Khoa xuống dưới đây.
Mục đích này em trở qua xuống đúng thôi.
Còn mà thực hiện hành vi thì Khoa đi vô trong Khoa làm.
Và có hai người nữa, một người ở Long Thành với một người ở Biên Hòa.
Thì hai em không biết hai người đó là ai.
Tối 27 em có điện thoại cho Quân, rủ Quân.
Hai thằng xuống dưới Long Thành.
Để gặp hai người kia.
Mà khi đi là tụi em không có mang bất cứ cái gì để mà phục vụ gây án hết.
Là mấy bên kia người ta nói là bên hai người ở dưới Long Thành.
Người ta nói để cho người ta lo.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tháng 12 năm 2022.
Do nợ nần, Khoa và Quân đã tham gia vào nhóm hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Sau đó Khoa thành lập nhóm kín gồm Khoa, Quân và hai đối tượng chưa rõ lai lịch.
Lên kế hoạch cướp 5 tỷ đồng của một người dân ở khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn.
Để thực hiện hành vi, Khoa phân công cho các đối tượng liên quan chuẩn bị bình xịt hơi cay.
Kìm cộng lực, bả chó, dây thừng.
Qua đấu tranh, Khoa khai nhận do nợ 60 triệu đồng từ vay nặng lãi, Quân nợ 20 triệu đồng do chơi Bitcoin. Một số người dân trên địa bàn huyện Long Thành được đền bù đất cát từ khu vực sân bay và trữ tiền để tiền ở nhà hoặc mua vàng, đô la cất ở nhà dẫn đến các.

Lêu lổng, không có tiền dẫn đến lên hội nhóm trên Zalo, Facebook để tập trung lại thành một nhóm đối tượng.
Lúc đầu có thể là trộm, nhưng nếu người nhà chống đối hoặc phát hiện thì sẽ dẫn đến là khống chế, cướp, cướp tài sản.
Việc bắt giữ kịp thời hai đối tượng có âm mưu đột nhập vào nhà dân cướp tài sản nói trên của lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Thể hiện sự chủ động phát hiện, ngăn chặn, xử lý kịp thời tội phạm chuẩn bị gây án.
Góp phần củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Đảm an ninh trật tự ở địa phương. Sáng nay, Công an xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện và tạm giữ 40 khúc gỗ nghi vấn nhập lậu trên khu vực biên giới thuộc tổ 13 ấp Vĩnh Hòa.
Trước đó khoảng 20 h ngày 28 tháng 2, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Có một nhóm đối tượng đang vận chuyển gỗ từ Campuchia về tập kết tại khu vực tổ 13.
ngay sau khi nhận được tin báo công an xã vĩnh hội đông huyện an phú tỉnh an giang cho biết
Khi nhận được tin báo, công an xã Vĩnh Hội Đông triển khai lực lượng đến khu vực trên.
Thì phát hiện khoảng 6 đối tượng đang vận chuyển gỗ về điểm tập kết.
Khi phát hiện lực lượng công an, lợi dụng đêm tối, 6 đối tượng bỏ lại khúc gỗ dài khoảng 3,3 mét để thoát thân.
Kiểm tra khu vực xung quanh phát hiện nhà ông Trần Văn Út có 39 khúc gỗ lớn nhỏ.
Qua làm việc, ông Út cho biết số gỗ trên là gỗ hương của một người tên Nhã, không rõ họ và địa chỉ gửi.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Út không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của số gỗ trên.
Công an xã Vĩnh Hội Đông tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.